Xin chào quý vị đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống.
Chúc quý vị có một đêm Giáng sinh an lành và thật nhiều sức khỏe.
Quý vị thân mến, là một mùa Giáng sinh nữa đến.
Tuy nhiên, Giáng sinh năm nay lại khá trầm lặng.
Đặc biệt đối với những người Công giáo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi họ vừa trải qua những mất mát không thể bù đắp nổi do dịch Covid-19.
Năm nay không khí Giáng sinh không còn tưng bừng nữa.
Những người dân nén đau thương lại, cầu nguyện cho mọi chuyện được bình an.
Nếu như những năm trước tại các nhà thờ lớn của thành phố như nhà thờ Đức Bà.
Nhà thờ Tân Định hay cả các khách sạn lớn, trung tâm thương mại Diamond Plaza, Takashimaya.
Được trang hoàng rất rực rỡ cầu kỳ với nhiều tiểu cảnh để người dân và du khách đến tham quan chụp hình.
Thì năm nay đều trang trí khá đơn giản.
Nhiều người tại thành phố Hồ Chí Minh trong đại dịch Covid-19 đã mất đi nhiều người thân trong gia đình.
Niềm vui Giáng sinh năm nay không thể đong đầy như trước.
Có lẽ không chỉ những người Công giáo.
Mà cả những người ngoại đạo cũng hiểu và cảm nhận được.
Lễ Giáng sinh năm nay ở thành phố Hồ Chí Minh không tưng bừng, lộng lẫy, vui nhộn.
Khi thành phố vừa trải qua cơn bạo bệnh vì Covid-19.
Giáng sinh là một ngày lễ ý nghĩa quan trọng của người Công giáo.
Khoảnh khắc tiếng chuông nhà thờ vang lúc 0 giờ ngày 25 tháng 12.
Khiến ai cũng bồi hồi xúc động, cầu nguyện cho gia đình, người thân được bình an sau khi làm lễ ở nhà thờ.
Mọi người về nhà tổ chức ăn uống cùng chúc nhau mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Bên cây thông Noel.
Được trang trí rực rỡ sắc màu.
Nhưng năm nay, do dịch bệnh sẽ không còn tụ tập ăn uống mà chỉ là cầu nguyện đơn lẻ.
Mùa Giáng sinh năm nay ở thành phố Hồ Chí Minh không rộn ràng, hoành tráng như mọi năm.
Bởi người dân đều xác định trong bối cảnh dịch bệnh thì tiêu chí an toàn vẫn được đặt lên trên hết.
Trải qua một năm đầy đau thương mất mát do dịch Covid-19.
Không ít người cầu mong có một mùa Giáng sinh đoàn tụ.
Tuy nhiên, điều đó khó có thể thành hiện thực với nhiều phận người đáng thương.
khi dịch bệnh
Dịch bệnh cướp đi người thân, gia đình, dịp Giáng sinh là một dịp để mọi người cầu nguyện cho một năm mới an lành, yên bình.
Thành phố Hồ Chí Minh những ngày gần đây, tuy tình hình dịch đã có dấu hiệu giảm.
Tuy nhiên, các bệnh nhân COVID-19 đang phải điều trị, đặc biệt là số bệnh nhân nặng, nguy kịch vẫn còn nhiều.
Thực tế hiện nay cho thấy nhu cầu oxy lỏng của các bệnh viện điều trị COVID-19 khoảng 170 tấn mỗi ngày.
Dự báo sắp tới lên đến 350 tấn, nhưng các đơn vị chỉ cung ứng được khoảng 150 tấn.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố, hiện các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh từng bước phục hồi, đa số các đơn vị cung ứng oxy y tế trên các địa bàn.
Và các tỉnh lân cận chuyển sang sản xuất cung cấp oxy công nghiệp, đặc biệt là sản xuất thép.
Có nhiều đơn vị chuyển 100% công suất và thành phố Hồ Chí Minh hiện chỉ còn 5 đơn vị có khả năng cung cấp oxy lỏng khoảng 150 tấn mỗi ngày.
Trong khi đó, bệnh nhân mắc Covid-19 điều trị tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận đang có chiều hướng tăng nhanh.
Nhu cầu sử dụng oxy y tế tại các bệnh viện điều trị tăng cao.
Hiện các cơ sở y tế tại thành phố Hồ Chí Minh có nhu cầu sử dụng khoảng 170 tấn oxy lỏng mỗi ngày.
Dự báo thời gian tới tăng khoảng 350 tấn mỗi ngày.
Với lượng oxy cung cấp cho y tế như hiện nay chỉ chiếm tỷ trọng thấp, đạt khoảng 21% so với giai đoạn cao điểm dịch.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra tình trạng thiếu hụt oxy y tế trong thời gian tới.
Công văn của Ủy ban nhân dân thành phố nêu, cũng theo Ủy ban nhân dân thành phố.
Trong thời gian qua, nhất là từ đầu tháng 12 có tình trạng một số bệnh nhân rất khó khăn khi yêu cầu cung cấp oxy lỏng.
Các đơn vị cung cấp cũng trong tình trạng không đủ đáp ứng, không có oxy lỏng dự trữ để cung cấp khi xảy ra tình huống cấp bách.
Theo tính toán, tổng công suất của năm đơn vị chính sản xuất oxy lỏng hiện nay là khoảng 542 tấn mỗi ngày.
Nếu điều phối, giảm khối lượng cung cấp sản xuất công nghiệp, nhất là sản xuất thép.
Sẽ đáp ứng được nhu cầu trong thời gian cao điểm và nhu cầu dự báo sắp tới.

Theo đó, thành phố kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công Thương có biện pháp điều phối.
Tiết giảm nguồn khí công nghiệp cung cấp cho ngành sản xuất thép trong 3 tháng tới.
Nhất là thời gian Tết Nguyên đáng năm 2022 nhằm đảm bảo đủ nguồn cung ứng oxy.
Cho các cơ sở y tế tại tp hcm.
Tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội thời gian này thì đã diễn biến rất phức tạp.
Số ca mắc mới liên tục tăng cao.
Trước bối cảnh đó, thành phố đã huy động các tổ công tác đặc biệt hỗ trợ bệnh nhân covid mười chín.
Triệu chứng nhẹ và không triệu chứng, đối tượng tiếp xúc gần F1, điều trị cách ly tại nhà.
Mô hình này đã được thực hiện bài bản và đạt hiệu quả cao.
Các tổ hỗ trợ chăm sóc điều trị COVID-19 tại gia đình ở Hà Nội được đánh giá thiết thực.
Kịp thời là nguồn động viên tinh thần rất lớn đối với các bệnh nhân trong quá trình chữa bệnh.
Tại quận Hoàn Kiếm hàng ngày, tổ hỗ trợ điều trị bệnh nhân Covid-19 tại nhà.
Phường Trần Hưng Đạo lại đi kiểm tra, thăm hỏi các trường hợp F đủ điều kiện cách ly.
Điều trị tại nhà trên địa bàn để đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch, mọi sự liên hệ và động viên bệnh nhân COVID-19 đều được thực hiện bằng thiết bị di động.
Trong quá trình trao đổi, đại diện chính quyền địa phương, y tế cơ sở giải đáp mọi thắc mắc của người dân.
Trong quá trình điều trị.
Theo chỉ thị của thành phố Hà Nội, cần bảo đảm triển khai tối đa việc quản lý điều trị F triệu chứng nhẹ.
và không triệu chứng tại nhà khi đủ điều kiện, sẵn sàng kích hoạt các cơ sở thu dung điều trị f.
Chỉ đạo điều tiết, hỗ trợ lực lượng trang thiết bị giữa các xã phường thị trấn, đánh giá hiệu quả hoạt động.
Của các trạm y tế lưu động, việc điều trị F cách ly F1 tại nhà.
Chủ động ra soát hệ thống y tế cơ sở, trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung điều trị f để có giải pháp cụ thể.
Về trang thiết bị y tế, thuốc, nguồn nhân lực y tế, ngoài công lập, sinh viên các trường cao đẳng đại học.
Các y bác sĩ nghỉ hưu, tình nguyện viên tham gia phục vụ công tác phòng chống dịch hoàn thành trong tháng 12 năm 2021.
Cập nhật đầy đủ danh sách F điều trị tại nhà, đảm bảo việc cấp phát thuốc theo phác đồ điều trị.
Và hướng dẫn đầy đủ quy trình cách ly, điều trị, xét nghiệm đối với người bệnh trong vòng 24 giờ đầu tiên khi phát hiện ca nhiễm.
Liên tiếp những ngày qua, số ca COVID-19 của Hà Nội đều ở mức cao, thậm chí là dẫn đầu cả nước.
Chỉ trong ngày 23 tháng 12 vừa qua,
thành phố cũng đã ghi nhận gần một tám trăm linh f
Trước tình hình đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu khuyến cáo.
Người dân nên hạn chế các hoạt động tụ tập đông người, đặc biệt là dịp lễ Giáng sinh và những ngày lễ lớn.
Liên tiếp những ngày qua, số ca mắc Covid-19 của Hà Nội ở mức cao trên 1.500 ca.
Đáng chú ý, trong ngày 23 tháng 12, thành phố ghi nhận đến hơn 730 ca trong cộng đồng, là trong số gần 1.800 bệnh nhân.
Trong đó, địa bàn ghi nhận nhiều ca cộng đồng là các quận như Đống Đa, Hà Đông, Hai Bà Trưng.
Ba Đình, Hoàng Mai.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Khi thành phố thực hiện chính sách nới lỏng, sống chung an toàn với Covid 19.
Thì việc tăng số ca bệnh là điều dễ hiểu, đây là điều chúng ta buộc phải chấp nhận.
Người dân không nên quá lo lắng hoang mang khi con số này tăng từng ngày mà phải xác định phòng bệnh là chính.
Không bao giờ được chủ quan.
Tiến sĩ Phu nhấn mạnh, không được nghĩ mình đã tiêm vaccine hay có xét nghiệm âm tính.
Là cho phép bản thân chủ quan, không thực hiện 5K.
Nhiều trường hợp nhiễm virus nhưng không có triệu chứng.
Vì thế trong giao tiếp, tiếp xúc hàng ngày, rất khó để biết được.
Liệu người đối diện hay bản thân mình có mang mầm bệnh không?
Bên cạnh đó, những hoạt động tập trung đông người như liên hoan, đám tang, đám cưới, nhà thờ.
Sẽ là môi trường thuận lợi để virus SARS-CoV-2 lây lan.
Tiến sĩ Phu cũng cho biết, trong dịp lễ Giáng sinh năm mới, để hạn chế lây nhiễm.
Người dân nên hạn chế các hoạt động đi chơi, hoạt động tôn giáo tụ tập đông người.
Hạn chế tiếp xúc gần, thay vì đó tổ chức lễ Giáng sinh bằng hình thức trực tuyến.
Trong môi trường kín, đông người như nhà thờ, virus rất dễ lây lan.
Tương tự nhiều nước phương Tây phải áp dụng các biện pháp hạn chế.
Bên cạnh đó, thành phố Hà Nội cũng cần sớm kiểm soát tình hình.
Không để số ca tăng cao hơn nữa nếu không muốn tình trạng quá tải hệ thống y tế xảy ra.
Các đơn vị cũng không được buông trôi thả lỏng, phải tăng cường tuyên truyền, kiểm tra.
Giám sát việc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Ông cũng nhấn mạnh thêm, người dân cần đảm bảo thực hiện 5K của Bộ Y tế.
Trong bất cứ thời điểm nào, chúng ta luôn phải đề phòng trường hợp người bên cạnh.
Thậm chí bản thân mình đang là F0, không thực hiện tốt 5K còn là điều kiện.
Làm lây lan mầm bệnh cho người khác, đặc biệt là những đối tượng dễ bị tổn thương.
Theo ông, nếu người dân cứ ra đường tụ tập ăn uống liên hoan, không tuân thủ.
Có biện pháp phòng chống dịch thì khó ngăn được số ca nhiễm Covid-19 tăng cao.
Ngoài ra, trong thời điểm hiện tại, các hoạt động cần phải có điều kiện.
Trong đó duy trì các hoạt động thiết yếu để phục vụ sản xuất, phát triển kinh tế.
Đưa ra các điều kiện cụ thể trong các hoạt động khác, nếu không cần thiết, có thể tạm dừng.
Chỉ còn ít ngày nữa thôi là kết thúc năm 2021, một năm đầy khó khăn do đại dịch Covid-19.
Những ngày cuối năm, khi hoạt động kinh tế dần có tiến triển, người dân mong muốn vớt vát.
Cho cả một năm. Ấy vậy mà ảnh hưởng của dịch Covid-19 vẫn để những người lao động.
Ở Huế vào khó khăn vất vả. Họ vẫn đang cố chạy đua với công việc và thời gian.
Để mong có một cái Tết ấm no nhưng không dễ dàng. Mọi năm thời điểm những ngày tháng gần Tết cũng là mùa kiếm cơm của những người lao động nghèo.
Như bốc vác, chạy xích lô, bán rong. Trên địa bàn thành phố Huế, Thừa Thiên Huế.
Nhờ lượng người đi chợ mua sắm tăng lên. Thế nhưng năm nay, dạo một vòng quanh thành phố Huế.
Không khí điều hiu đang bao trùm, những người xích lô bó gối chờ thời.
Trong khi người bốc vác cũng không có hàng, người bán vé số rảo khẳng cổ.
Nhưng cũng chẳng mấy người mua. Có một lượng lớn người lao động nghèo.
Ở khu vực đô thị tại thành phố Huế, Thừa Thiên Huế đang rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Do dịch Covid-19, mọi hoạt động kinh tế bị ngưng trệ, người dân hạn chế ra đường.
Nên dù đã cận kề Tết, nhưng công việc của họ vẫn ế ẩm thê thảm.
Tại khu vực chợ Đông Ba, thành phố Huế, Thừa Thiên Huế, cả một hàng dài các bác xe thộ.
Xích lô vẫn miệt mài chờ đợi dù lượng khách trong những ngày cuối năm khá ảm đạm.
Do ảnh hưởng của Covid-19, điều này ảnh hưởng trực tiếp tới công việc lẫn thu nhập của họ.
Nghề xe đạp thồ, bốc vác ở chợ Đông Ba Cửu Vạn thời điểm này cũng lâm vào cảnh đói việc.
Có những người chờ nguyên một ngày không có chuyển hàng nào, thu nhập là con số không tròn trĩnh.
Nhưng nếu không làm nghề này thì họ cũng không biết phải làm nghề gì khác.
Bởi bao năm qua, họ đã bám lấy nghề này để mưu sinh.
Giờ trưa họ xin những suất cơm từ thiện gần đó, ăn ngay tại chợ để kịp những chuyến hàng chiều.
Với hy vọng sẽ có việc dù ít hay nhiều.
Dịch Covid-19 đang ảnh hưởng đến nhiều lĩnh vực kinh tế xã hội.
Mà người nghèo là đối tượng dễ tổn thương nhất.
Mặc dù họ vẫn cố gắng bám trụ chạy đua với thời gian để kiếm thu nhập.
Nhưng Tết năm nay với họ khó hy vọng có được một cái Tết đủ đầy.
Tại Hà Tĩnh những ngày qua đã ghi nhận thêm nhiều ca mắc COVID-19 mới.
Đặc biệt là các ca mắc trong cộng đồng.
Với diễn biến phức tạp của dịch bệnh, tỉnh này đã test nhanh 2.104 người.
Để sàng lọc nguy cơ, khoanh vùng kiểm soát dịch.
Sau khi ghi nhận các ca mắc, ngành y tế đã xét nghiệm 821 mẫu bằng kỹ thuật RT-PCR.
Trong đó có 21 mẫu cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Test nhanh 2.104 người để sàng lọc nguy cơ dịch trong cộng đồng.
Ngày 23 tháng 12 vừa qua, Hà Tĩnh rà soát được 285 công dân trở về từ trong các vùng dịch.
Trong đó có 230 người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Hà Nội.
Tất cả đều được chính quyền địa phương, lực lượng chức năng hướng dẫn khai báo y tế.
Và thực hiện các giải pháp phòng chống dịch phù hợp.
Toàn tỉnh đang cách ly tập trung 733 người, cách ly tại nhà 13.972 người.
và cách ly tại cơ sở y tế 32 người theo đúng quy định.
Theo báo cáo của Sở Y tế, tính đến nay, Hà Tĩnh đã có 98% người dân từ 18 tuổi trở lên đã tiêm một mũi.
Và 82% đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Đến thời điểm này, cả ba đợt tiêm cho người từ 12 tuổi đến 18 tuổi đã đạt tỷ lệ 93.
Hiện nay, ngành y tế đang triển khai tiêm vaccine đợt 19, hiện đã đạt 90.
Đợt 20 hiện đã đạt 96% và tiêm vaccine đợt 21 hiện đã đạt 44% cho người từ 18 tuổi trở lên.
Thời điểm cận kề cuối năm, các xe hoa quả từ miền Tây dồn dập đi về phía cửa khẩu phía Bắc.
Để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Thế nhưng năm nay, mọi chuyện không được suôn sẻ.
Hàng nghìn xe tải với trăm nghìn tấn hoa quả đã bị ùn ứ tại cửa khẩu Lạng Sơn.
Do phía bên Trung Quốc đang thực hiện chính sách Zero Covid, hạn chế thông quan cho hàng hóa của nước ta.
Điều đáng buồn không chỉ nằm ở đó.
Hiện trăm nghìn tấn hàng sắp hết thời hạn bảo quản, phải xả tại chỗ.
Người dân vùng biên Lạng Sơn ngợp trong biển mít.
Chờ thông quan quá lâu, những container mít từ các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Ở Lạng Sơn sắp hết thời hạn bảo quản, đã phải quay ngược xe để tiêu thụ xả hàng.
Những ngày cuối năm, hàng nông sản từ miền Tây trung chuyển đến xuất khẩu sang Trung Quốc.
Chủ yếu là mít Thái và thanh long.
Đây là những nông sản được trồng theo mùa vụ.
Bên công hàng trùm bạc kính mít.
Dù phải lưu đổ gần 2 tuần.
Trong điều kiện lúc nào cũng phải nổ máy để máy lạnh hoạt động.
Các chủ xe lo lắng không biết sẽ xử lý như thế nào.
Bởi quá thời gian bảo quản, mít sẽ bị hư hỏng.
Một phụ xe chở mít từ tỉnh Tiền Giang cho biết.
Mấy ngày gần đây, nhiều xe đã phải quay đầu để xả hàng.
Nhiều xe container chở thanh long vì chờ đợi quá lâu.
Thanh long bị hư hỏng đã phải đem đổ bỏ.
Tại chợ trung tâm huyện Cao Lộc, cách cửa khẩu Hữu Nghị khoảng 10 km.
Trên bãi đất trống gần chục container mít đang được chủ xe xả hàng.
Bãi mít chất đống ven đường, treo biển giải cứu mít với giá 7.000 đồng một kg.
Một số người dân tại Lạng Sơn cho biết, giá mít rất rẻ.
Nếu không bị ủng ứ, giá bán lẻ từ 20 đến 25 ngàn đồng một kg.
Bây giờ chỉ còn 1/3.
Tuy nhiên, thấy cảnh hàng ngàn công hàng ùn ứ hơn chục ngày qua.
Thương quá nên họ mua về để giải cứu giúp bà con nông dân miền Tây.
Nhiều gia đình ở Lạng Sơn đưa cả xe ô tô đến mua mít.
Tham gia cuộc giải cứu nông sản bất đắc dĩ.
Chủ tịch tỉnh Lạng Sơn Hồ Tiến Thiệu cho biết, Sở Công Thương tỉnh này đang có văn bản.
Khuyến khích các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long khuyến cáo các tư thương tạm dừng đưa hàng lên cửa khẩu.
Tiêu thụ tại chỗ và tiêu thụ nội địa để tránh tình trạng hàng tiếp tục ủng ứ gây ách tắc.
Ở vùng biên và hư hỏng trái cây.
Tỉnh cũng khuyến khích lái xe quay đầu đưa hàng nông sản về các tỉnh để tiêu thụ.
Ông Thiệu nói những lúc như thế này, cần sự chung tay của người dân để chia sẻ khó khăn.
Lý do hàng nông sản ùn ứ hơn chục ngày qua, Chủ tịch tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Một số thương lái người Trung Quốc sang Việt Nam lấy hàng, khi về nước xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Với Covid-19. Ngoài ra, tại một số địa phương biên giới nước bạn tiếp giáp với cửa khẩu Tân Thanh.
Chima xuất hiện dịch nên Trung Quốc đã phong tỏa để phòng chống dịch.
Chủ tịch Lạng Sơn cũng cho biết, tỉnh đã tổ chức sắp xếp các bãi xe lưu trú cho xe container.
Nếu không, rất có thể 5.000 xe container nằm chờ thông quan sẽ xếp hàng ven đường từ Lạng Sơn đến tận Bắc Giang.
Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới.
Tại Mỹ, biến thể Omicron đang lây lan ở Mỹ với tốc độ chưa từng thấy.
Khi số ca nhiễm mới hàng ngày vượt qua mức đỉnh trong làn sóng thể Delta.
Biến thể Omicron đang khiến cho đồ thị ca nhiễm mới tăng thẳng đứng tại nhiều thành phố ở Mỹ.
Trong đó có trường hợp nhiễm nCoV mới tăng gấp đôi sau 2 đến 3 ngày.
ca nhiễm trung bình hàng ngày tại mỹ hiện là một trăm sáu mươi tám bốn trăm linh chín ca
Vượt qua mức đỉnh là 164.418 ca trong làn sóng lây nhiễm do biến thể Delta.
Giới chức Mỹ nhận định ca nhiễm mới trung bình có thể vượt mức kỷ lục 251.232 ca.
Ghi nhận vào hồi đầu năm nay.
Cảnh báo nước này đang đối mặt với kịch bản 1 triệu ca nhiễm mỗi ngày trước khi kết thúc năm 2021.
Một số dấu hiệu lạc quan tại Anh và Nam Phi cho thấy Omicron gây triệu chứng nhẹ hơn các biến chủng trước.
Nhưng giới chức Mỹ vẫn lo ngại nguy cơ nó nhanh chóng gây quá tải hệ thống y tế.
Và khiến dịch bệnh bùng phát.
Nhiều cộng đồng dân cư. Nhiều bệnh viện trên khắp nước Mỹ đang đứng trên bờ vực quá tải.
Với các khoa điều trị kính bệnh nhân nhiễm chủng Delta hoặc người mắc bệnh khác đang trong tình trạng nghiêm trọng.
Do phải chờ đợi quá lâu mới được điều trị.
Cơ sở điều trị đã phải hủy các cuộc phẫu thuật theo yêu cầu để giảm áp lực.
Trong khi một số bệnh viện ở bang Massachusetts phải đưa giường điều trị tích cực ICU đến khu cấp cứu vì thiếu chỗ.
Quản lý các bệnh viện cho biết nhân viên y tế đã kiệt sức và quá tải, tình trạng thiếu hụt nhân lực.
Càng làm tình hình trầm trọng hơn.
Nhiều bang đã phải huy động vệ binh quốc gia hỗ trợ.
Tổng thống Joe Biden cũng tuyên bố sẽ triển khai thêm quân nhân giúp đỡ các bệnh viện quá tải.
Các chuyên gia y tế lo ngại hàng triệu người từ chối tiêm chủng hoặc chưa tiêm liều vaccine tăng cường.
Tại Mỹ đang gặp nguy hiểm trước Omicron.
Biến chủng này được cho là có khả năng né tránh phản ứng miễn dịch từ tiêm chủng và những lần mắc Covid-19 trước.
Một số nghiên cứu sơ bộ cho thấy tiêm mũi tăng cường là biện pháp bảo vệ tốt nhất hiện nay.
Trong khi tiêm đủ liều vaccine thông thường vẫn bảo đảm hạn chế nguy cơ nhập viện và tử vong.
Mỹ hiện là vùng dịch lớn nhất thế giới, với gần 53 triệu ca và hơn 834.000 ca tử vong.
Về COVID-19, mới đây một nghiên cứu mới cho rằng cả thế giới đang hiểu sai về dịch bệnh này.
Bởi những quan điểm trước đó cho rằng COVID-19 là bệnh về đường hô hấp.
Nhưng các nhà nghiên cứu Israel cho thấy rằng căn bệnh này thực ra tấn công vào hệ miễn dịch và hô hấp.
Nhóm nghiên cứu cho biết, ý tưởng này có thể giúp giải thích bản chất.
Bất thường của COVID-19 và thậm chí mở đường cho việc sử dụng các chất chống oxy hóa không kê đơn.
Giúp điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Các nhà di truyền học thuộc trường đại học Ben Gurion đã nghiên cứu về ti thể.
Thường được gọi là nhà máy điện của tế bào.
Chúng tạo ra hầu hết năng lượng hóa học cần thiết để cung cấp năng lượng.
Cho các phản ứng sinh hóa của tế bào.
Giáo sư Dan Mismar, trưởng nhóm nghiên cứu và là chủ tịch của Hiệp hội Di truyền Israel cho biết.
Chúng tôi đã mong chờ sẽ thấy sự thay đổi trong ti thể ở phổi.
Chứ không phải là ở máu, bởi vì suy cho cùng, COVID-19 được cho là một bệnh về phổi.
Nhưng thật ngạc nhiên, chúng tôi thấy điều ngược lại.
Chúng tôi không thấy có sự thay đổi nào đối với ti thể trong phổi.
Nhưng lại thấy sự thay đổi đáng kể trong máu với sự giảm biểu hiện gen của các ti thể.
Ông Mishma cho rằng máu được xem là một chỉ báo mạnh mẽ về trạng thái của hệ miễn dịch.
Và nghiên cứu của ông cho thấy sự suy yếu miễn dịch xảy ra trước bất kỳ vấn đề hô hấp nào.
Giả thuyết của ông Mishma là các thi thể hoạt động.
Bất thường gây ra một số tác động đáng lo ngại nhất của COVID-19.
Bao gồm cả cơn bão cytokine, một phản ứng quá mức của hệ miễn dịch có thể gây ra tử vong nhanh chóng.
Giáo sư Mishma cho biết, nếu ông ấy đúng, tình trạng của bệnh nhân COVID-19.
Có thể được cải thiện với các chất chống oxy hóa hiện có.
Giáo sư Mishma nói, cho đến nay, ti thể gần như bị bỏ qua và giờ chúng tôi đang xác định.
Chúng là nhân tố trọng tâm, đồng thời bắt đầu tìm hiểu cách cải thiện chức năng của ti thể.
Từ đó làm suy giảm các triệu chứng.
Chuyên gia này lập luận, có những loại thuốc không kê đơn hay nói một cách nghiêm túc là thực phẩm bổ sung.
Có thể hỗ trợ chống Covid-19, đúng là chất chống oxy hóa.
Chúng làm giảm các tín hiệu do ti thể tạo ra và có thể ngăn chặn cơn bão cytokine.
Về cơ bản là một cơn bão báo hiệu.
Ông Mishma nhấn mạnh, chúng tôi đã tự hỏi tại sao lại phát hiện những thay đổi trong ti thể của máu.
Chứ không phải là ở phổi.
Điều này khiến chúng tôi phân tích sâu dữ liệu của các tế bào đơn lẻ mà chúng tôi thu thập từ bệnh nhân.
Nhiều khả năng chính những rối loạn trong chức năng hệ miễn dịch đã dẫn đến cơn bão cytokine và các bệnh về phổi.
Năm nay, một điều đáng buồn trên toàn thế giới là nhiều sự kiện Giáng sinh đã bị hủy bỏ.
Trong khi đó, những hạn chế đi lại và giới hạn tập trung đông người cũng được áp đặt tại nhiều quốc gia trở lại.
Khi các hàng quán lại trở nên vắng vẻ.
Việc đón Giáng sinh và năm mới của thế giới năm nay rơi vào trầm lắng.
Các quốc gia trên khắp châu Âu đã xem xét những biện pháp hạn chế di chuyển.
Trong khi Tổng thống Mỹ Joe Biden kêu gọi tất cả người Mỹ đi tiêm vaccine.
Để chống lại biến thể Omicron trước dịp lễ Giáng sinh thứ hai của đại dịch.
Các chính phủ trên toàn cầu đã thắt chặt các hạn chế trong hoạt động di chuyển xã hội.
Đồng thời đưa ra những lời kêu gọi cấp bách, yêu cầu người dân đi tiêm chủng do virus biến thể Omicron đã nổi lên.
Thành một chủng virus chiếm ưu thế, đồng thời bỏ qua các kế hoạch mở cửa trở lại.
Mà nhiều người hy vọng sẽ báo trước sự khởi đầu của kỷ nguyên hậu đại dịch vào năm 2022.
Số ca nhiễm Omicron đang gia tăng ở khắp châu Âu, Mỹ và châu Á, bao gồm cả Nhật Bản.
Nơi xuất hiện một ổ dịch tại một căn cứ quân sự, làm số ca nhiễm tăng lên ít nhất 180 người.
Ở châu Á, Nhật Bản thông báo có những trường hợp nghi ngờ lây truyền Omicron trong cộng đồng đầu tiên.
Vào ngày 22 tháng 12 vừa qua, trong khi Ấn Độ kêu gọi các bang của mình chuẩn bị cho sự gia tăng số ca nhiễm.
Và cho phép họ áp dụng các hạn chế đối với đám đông và tụ tập nhiều người.
Các trường hợp nhiễm virus Omicron ở Ấn Độ.
Đã tăng gần gấp đôi trong tuần qua.
Virus Omicron đang tàn phá không khí lễ hội khi mùa Giáng sinh đang tới và sắp đến năm mới.
Là mùa du lịch và mua sắm, nhất là ở các nước phương Tây.
Hội chợ Giáng sinh ở nhiều nước đã bị hủy bỏ, trong khi những hạn chế đi lại.
Và giới hạn tập trung đông người được áp đặt trở lại, khiến cho các hàng quán trở nên vắng vẻ.
Mặc dù biến thể Omicron được cho là không gây tỷ lệ tử vong cao.
Nhưng biến thể Delta như rõ ràng là virus đang ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến kinh tế toàn cầu.
Quý vị thân mến, trong khi cả thế giới đang lo lắng không yên vì biến thể Omicron xuất hiện.
và lây lan vô cùng nhanh, đặc biệt là các nước châu Âu và châu Phi.
Thì tại châu Á, số ca mắc COVID-19 và tử vong ở Nhật Bản lại giảm mạnh một cách khó lý giải.
Giáo sư Taro Yamamoto tới từ Đại học Nagasaki cho biết.
Thành thật mà nói, chúng tôi không biết chính xác lý do khiến số người chết.
Vì Covid-19 ở Nhật giảm đột ngột.
Sau Thế vận hội Olympic, số ca Covid-19 tại Nhật Bản tăng mạnh.
Cuối tháng 8, nước này liên tục ghi nhận hơn 20.000 ca Covid-19 một ngày.
Tình hình dịch căng thẳng khiến cho các chuyên gia lo ngại nguy cơ hệ thống y tế của thủ đô Tokyo.
Và một số thành phố khác sẽ sớm rơi vào tình trạng quá tải.
Nhưng tới đầu tháng 9, dịch bệnh tại xứ Hoa Anh Đào bất ngờ suy giảm.
Số ca bệnh bắt đầu giảm xuống dưới ngưỡng 10.000 ca một ngày.
Những tuần gần đây, số ca bệnh giảm xuống chỉ còn vài trăm ca.
Kể từ đầu tháng 11, nước này chỉ ghi nhận 5 ca tử vong vì Covid-19.
Các nhà nghiên cứu đang xem xét một yếu tố như thời tiết, mô hình chu kỳ lây lan của virus.
Và khả năng từng nhiễm virus với chủng nCoV gây bệnh nhẹ trước đó.
Một số chuyên gia cho rằng các đặc điểm di truyền tiềm ẩn của người Nhật.
Tạo ra phản ứng miễn dịch mạnh hơn trước ncov.
Dù vậy, họ cho rằng cần phải có thêm nghiên cứu trước khi đưa ra kết luận.
Nhật Bản hiện tiêm chủng cho hầu hết dân số và đa phần người dân đều tuân thủ nghiêm ngặt việc đeo khẩu trang.
Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo không loại trừ khả năng.
Các con số thống kê dịch ở mức thấp tại Nhật Bản cho thấy sự thiếu hụt về xét nghiệm diện rộng.
Chậm trễ trong truy vết và báo cáo các ca tử vong từ các địa phương.
Ông Michinori Kohara, nhà nghiên cứu tại Viện Đô thị Tokyo cho rằng.
Số liệu mà chính phủ Nhật Bản thống kê về dịch có thể chỉ bằng 1/4 cho tới 1/10 con số thực tế.
Vào hôm 16 tháng 12, Nhật Bản ghi nhận ca nhiễm Omicron đầu tiên.
Tới ngày 23 tháng 12, số ca nhiễm biến chủng mới tại nước này tăng lên 200 trường hợp.
Nhưng số ca bệnh nhìn chung.
nhân dân vẫn ở mức thấp
Tuần trước, số ca nhiễm trung bình của Tokyo là 25 ca.
Một số nghiên cứu tại Nhật Bản nhận thấy rằng tình trạng di truyền hoặc sức khỏe của người dân Nhật Bản.
Bao gồm tỷ lệ béo phì thấp, cũng có thể góp phần là một nguyên nhân.
Quý vị thân mến, những ngày cuối năm 2021, tình hình dịch bệnh diễn biến ngày càng căng thẳng, phức tạp.
Vì vậy, quý vị chú ý không nên lơ là trong phòng chống dịch.
Chung tay góp sức để công cuộc chống dịch đạt được hiệu quả.
Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe.
đón một năm mới an khang thịnh vượng và bình an.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.